Thưa quý vị, trong những ngày qua, hàng nghìn du khách đã hành hương về khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Đền Hùng.
Thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, thể hiện truyền thống uống nước nhớ nguồn.
Tri ân các vua hùng và các tiền nhân có công dựng nước và giữ nước.
Tuy nhiên, trong quá trình di chuyển lên đền Hùng.
Nhiều người dân đã bị ngất xỉu, đã được lực lượng công an tỉnh Phú Thọ kịp thời cấp cứu.
Vào sáng ngày 13 tháng 4, trong quá trình di chuyển từ đền Thượng xuống đền Giếng.
Chị Nguyễn Thị Thúy, chú tại huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội không may bị hạ đường huyết, hạ huyết áp dẫn đến khó thở.
Ngay khi phát hiện lực lượng công an đang làm nhiệm vụ tại đền Hạ.
Đã phối hợp với người nhà chị Thúy tiến hành sơ cứu, sử dụng cáng đưa chị Thúy về lán của lực lượng công an để chăm sóc.
Đến khoảng 11 giờ 30 phút, sức khỏe của chị Thúy đã dần ổn định.
Lực lượng công an đã bàn giao cho lực lượng y tế để tiếp tục chăm sóc.
Do sơ cứu được kịp thời, sức khỏe của chị Thúy đã hoàn toàn bình phục.
Ngoài trường hợp của chị Thúy, cũng trong sáng ngày 13 tháng 4.
Lực lượng công an làm nhiệm vụ tại đền Hạ cũng phát hiện ông Võ Văn Thống.
Ở thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, trên đường từ cổng chính lên đền Hạ không may bị ngất.
Lực lượng công an chốt Đền Hạ đã kịp thời sơ cứu.
Đến khoảng 12 giờ cùng ngày, sức khỏe của ông Thống đã ổn định trở lại, cùng người thân trở về gia đình.
Hành động cấp cứu người bị nạn của lực lượng công an đã để lại những ấn tượng tình cảm tốt đẹp.
Trong mỗi người du khách khi về đền Hùng tham gia các hoạt động lễ hội.
Qua đó thêm một lần nữa khẳng định phương châm hành động của lực lượng công an.
Lúc dân cần, lúc dân khó, có công an.